Đã có những bệnh này được coi là cấp cứu nam khoa.
Có nghĩa là gì? Dương vật cương cứng lên nhưng không mềm xuống được.
Thì đấy là gọi là cấp cứu nam khoa.
Nghe bệnh này có ở nữ giới hay không?
Thì chia sẻ là có gặp ở nữ giới.
Bình thường dương vật thì tất cả các anh em đều mong muốn là quan hệ thật lâu, càng lâu càng tốt.
Hay nếu mà nói nôm na là nhiều anh cứ khoe là cương cứng được tối đa.
Có khi dài đến 30 phút chẳng hạn.
Nhưng điều này là vô cùng vô lý.
Bởi vì dương vật chúng ta nếu như chúng ta mà cứ cương cứng liên tục.
Thì sẽ gây thiếu máu và dương vật.
Đã có những bệnh này được coi là cấp cứu nam khoa.
Có nghĩa là gì? Dương vật cương cứng lên nhưng không mềm xuống được.
Thì đấy là gọi là cấp cứu nam khoa.
Nghe bệnh này có ở nữ giới hay không?
Thì chia sẻ là có gặp ở nữ giới.
Cũng giống như nam giới, phụ nữ có thể gặp phải hiện tượng rối loạn cương cứng.
Khiến bệnh nhân vô cùng khó chịu và thậm chí gặp nhiều rắc rối.
Theo giải thích của thạc sĩ bác sĩ Phan Chí Thành.
Tránh văn phòng Trung tâm Đào tạo Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Đây là hiện tượng mà khi không có bất cứ kích thích tình dục nào.
Hoặc khi cuộc yêu đã kết thúc mà âm vật của nữ giới vẫn cương cứng.
Thậm chí cương cứng liên tục với cảm giác hưng phấn tình dục.
Cảm giác lên đỉnh liên miên.
Thượng Mã Phong để giải thích cho chị em hiểu.
Hay tất cả mọi người hiểu đó là hiện tượng mà gì? Cương cứng của dương vật.
Chúng ta biết là nếu như cái sự cương cứng ở nam giới biểu hiện rất rõ.
Đó là cái sự mà cơ quan dương vật cương cứng lên.
Hay chúng ta kích thích lúc đầu tiên chúng ta hay trêu bằng quả ớt.
Thì sau khi kích thích chị em lên, đôi khi nó to bằng quả chuối.
Thì chúng ta hiểu để to từ quả ớt lên quả chuối là có rất nhiều máu bơm vào trong cơ quan sinh dục.
Thì cái điều này hoàn toàn chính xác ở chị em phụ nữ.
Phụ nữ khi bắt đầu tham hoạt động tình dục.
Đầu tiên là gì? Tham gia hoạt động gì?
Thì sẽ cảm thấy mình hưng phấn hơn.
Sẽ cảm thấy đôi khi là mình cảm thấy có một từ mà bác sĩ Thành dịch.
Tiếng Anh người ta dùng là turn on.
Có nghĩa là như mình phải bật công tắc lên.
Hay mình dịch tiếng Việt.
Đôi khi bác sĩ hay dùng là từ nứng này.
Thế chị em sẽ thấy cảm thấy cơ quan sinh dục hơi cương cương lên.
Hay rõ nhất là chúng ta thấy bầu ngực của chúng ta cương lên.
Thì tất cả cái sự cương lên ở cơ quan sinh dục của người nữ.
Cơ chế giống y hệt cơ chế của người nam.
Và có một cơ quan của nữ giới.
Chức năng duy nhất để đạt khoái cảm tình dục.
Đó là âm vật.
Thì chính là cơ quan giống y hệt của dương vật của nam giới.
Thế thì cái hệ thống máu bơm vào cơ quan của âm vật của nữ giới.
Cũng giống y như hệ thống bơm vào vào dương vật của nam giới.
Và chúng tớ đã gặp những bệnh nhân.
Đó là mặc dù không hề có kích thích tình dục.
Nhưng lúc nào âm vật cũng gì cũng cương cứng lên.
Và vô cùng khó chịu.

Chia sẻ đây là một vấn đề vô cùng nghiêm trọng.
Và điều trị thì vô cùng khó khăn.
Và rất nhiều bệnh nhân.
khi mà liên tục cương cứng ở cơ quan sinh dục như vậy

Và rất nhiều bệnh nhân nghĩ đến chuyện tự sát vì người ta cảm thấy vô cùng.

Chuyện mà chúng ta đã gặp và khá là khó xử trí.
Tuy không phải trường hợp phổ biến xảy ra đối với mọi phụ nữ.
Nhưng trong một số trường hợp.
Hội chứng này kéo dài vài tiếng đồng hồ.
hoặc có thể vài tuần.
Gây trở ngại, ảnh hưởng đến sinh hoạt hàng ngày của người bệnh.
Để chấm dứt hiện tượng này.
Lời khuyên được đưa ra.
Là chị em cần đi khám chuyên khoa.
Để tìm ra nguyên nhân cụ thể.
Từ đó xác định phương pháp điều trị phù hợp nhất.
Đối với hội chứng âm vật.
Cương cứng liên tục ở nữ giới.
Thạc sĩ bác sĩ Phan Trí Thành.
Chỉ ra một số nguyên nhân thường gặp như.
Vấn đề cơ địa do viêm nhiễm.
Hoặc do tác dụng phụ.
Khi sử dụng một số thuốc hay chế phẩm lạ.
Phương pháp điều trị phổ biến.
Đó là sử dụng thuốc ức chế hưng phấn.
Ở thần kinh trung ương.
Kết hợp thuốc giảm đau.
Một số bệnh nhân có tình trạng viêm phụ khoa.
Như nấm âm đạo.
Viêm âm đạo do tạp khuẩn.
Cần điều trị viêm nhiễm triệt để.
và có phương án dự phòng tái phát.
Trường hợp nguyên nhân của hội chứng.
Do sử dụng các loại thuốc hoặc chế phẩm lạ.
Như nước hoa vùng kín, kem bôi trơn.
dẫn đến dị ứng kích thích.
Thì điều đầu tiên cần làm.
Là dừng ngay việc sử dụng tất cả các loại chế phẩm này.
Chỉ dùng nước để rửa.
Vệ sinh cơ quan sinh dục.
Đồng thời sử dụng thuốc ức chế hưng phấn.
Hoặc kem bôi lidocaine.
Thuốc tê giảm kích thích.
Nếu các phương pháp điều trị đều không thể đáp ứng.
Và người bệnh gặp nhiều trở ngại.
Gặp những vấn đề về tâm lý.
Thì phương pháp được đưa ra là phẫu thuật cắt bỏ âm vật.
Dù là ở mức độ nào của bệnh.
Hay phương pháp điều trị nào.
Thì bác sĩ Thành cũng nhấn mạnh.
Bệnh nhân cần đi khám chuyên khoa.
Và luôn làm theo chỉ định, hướng dẫn của bác sĩ.
Tránh tự ý điều trị.
Tự sử dụng thuốc hoặc các chế phẩm khác.
Để đảm bảo an toàn cũng như hiệu quả điều trị.
Hy vọng những giây phút ngắn ngủi vừa rồi.
Có thể mang đến cho quý vị và các bạn.
Những thông tin và kiến thức.
Chúc quý vị khán giả.
Luôn có những cuộc yêu trọn vẹn.
Và đừng quên theo dõi kênh YouTube.
Của báo Sức khỏe và Đời sống.
Hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.
trong những video tiếp theo